Những năm gần đây, nhiều hộ dân ở huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng không chỉ có nguồn thu nhập ổn định.
Mà thậm chí là còn vươn lên làm giàu từ một mô hình phát triển kinh tế rất độc đáo.
Đó là mô hình nuôi cá nước ngọt gắn với du lịch sinh thái.
Mô hình được triển khai từ năm 2018 và được nhà nước hỗ trợ 100% về con giống, 30% thức ăn cho cá.
Tuy mô hình này mới triển khai được gần 2 năm nay nhưng đã đem lại kết quả rất khả quan.
Đây là mô hình nuôi các loại cá nước ngọt gắn với du lịch sinh thái.
Bảo đảm an toàn sinh học trong chăn nuôi của gia đình ông Cao Văn Mễ.
Ở thôn Phú Sơn 2, xã Hòa Khương, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Với diện tích ao nuôi khoảng 2.000 m hai, mỗi loại cá ông Mễ nuôi 4.000 con.
Gồm cá ba sa, thác lát, diêu hồng.
Nuôi trong vòng 8 tháng đến một năm, trừ chi phí, gia đình ông thu lãi hàng trăm triệu đồng.
Năm nay là chuyển đổi mô hình khác.
Nuôi cá thốt lót. Nuôi cá thốt lót này cũng được nhà nước đầu tư 100% cái giống.
Giống cá thốt lót thì đắt lắm, từ 12 đến 14 ngàn một con cá giống.
Cho nên là nuôi thì hiệu quả nuôi lồng thì nuôi đến bữa nay là 4 tháng rồi.
Thì có ở đây thì phát triển, bởi vì là mô hình có cái chị ở phòng nông nghiệp đi thăm là có này là ít chết.
Thì hiện tại thì chúng tôi cũng đang đăng ký cái mô hình nuôi cá, đăng ký xây dựng một cái tổ hợp tác nuôi cá rồi.
Rồi là tổ chức cho các hộ là vừa nuôi cá và vừa tổ chức là xây dựng mô hình sinh thái.
Là du lịch sinh thái luôn trong có việc phát triển kinh tế.
Sắp tới là chúng tôi kiến nghị huyện thành phố là xây dựng cái nhãn mác của đặc sản cá của Hòa Khương.
Xã Hòa Khương có lợi thế về nuôi cá nước ngọt với hệ thống kênh mương nước sạch.
Toàn xã hiện có trên 60 hectare nuôi cá nước ngọt, chủ yếu là nuôi cá truyền thống.
Chính quyền địa phương nơi đây không chỉ hỗ trợ về kỹ thuật chăn nuôi.
Cung cấp con giống, thức ăn an toàn, đầu tư làm đường liên thôn, trồng cây xanh.
Mà còn thành lập tổ hợp tác xã để tìm đầu ra cho sản phẩm.
Nhờ đó, sản lượng cá nuôi của nông dân có thị trường tiêu thụ, giá cả ổn định.
Trong thời gian tới cũng như hiện nay.
Để xã ngành cũng tham mưu ban huyện cũng cùng với xã Hòa Khương.
Để cho nhân rộng những mô hình chăn nuôi thủy sản an toàn sinh học.
Để phục vụ cái sản phẩm cho thị trường trong.
Theo đó, để bảo đảm an toàn sinh học.
Người dân huyện Hòa Vang đã chuyển đổi mô hình nuôi cá trê trước đây.
Sang các loại cá ít ô nhiễm môi trường như hiện nay.
Mô hình này đang được nhân rộng trên địa bàn.
Vừa bảo đảm phát triển kinh tế, vừa xây dựng mô hình nuôi cá gắn với du lịch sinh thái.
Nhằm thu hút khách du lịch trong thời gian tới.